Nông dân trồng chuối mật mốc tại huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị đang lao đao vì giá chuối xuống thấp.
Hiện giá chỉ đạt từ 1.500 đến 2.000 đồng một kg. Đây là mức giá thấp nhất trong vòng 5 năm trở lại đây.
Và khó khăn hơn nữa là sức mua của thị trường cũng giảm theo từng ngày.
Tại điểm tập kết chuối lớn nhất tại huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị, nhiều ngày nay giá chuối xuống thấp.
Gây nhiều khó khăn cho người nông dân. Họ phải chờ đợi hàng giờ đồng hồ mới bán được chuối.
Nhưng với mức giá rất thấp, từ sáng sớm, anh Hồ Văn Sâm ở thôn A Ho, xã Thanh, huyện Hướng Hóa.
Đã chở chuối về bán. Tuy nhiên, phải chờ đợi hơn 2 giờ đồng hồ nhưng anh vẫn chưa bán được chuối.
Vì tiểu thương trả giá quá thấp.
Theo người dân và tiểu thương, chuối tốt nhất cũng chỉ đạt 2.000 đồng một kg, còn lại chỉ hơn 1.000 đồng.
Đây là mức giá thấp kỷ lục trong vòng 5 năm trở lại đây. Nhiều người dân đã dừng việc chặt chuối vì thu không đủ chi.
Ngoài một số nguyên nhân khách quan, nguyên nhân chủ quan đáng chú ý làm giá chuối giảm mạnh là dù chính quyền đã khuyến cáo.
Việc ổn định diện tích nhưng người dân vẫn ổ ạt mở rộng, chất lượng chuối chưa được chú trọng.
Khó khăn hơn nữa là thương lái Trung Quốc đã giảm mua, còn thị trường Thái Lan thì giảm giá mạnh.
Công tác tuyên truyền vận động nhân dân giữ nguyên cái diện tích mình sẵn có và tăng cường đầu tư chăm sóc.
Để rồi có cái đảm bảo cái năng suất và chất lượng chuối.
Huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị hiện có khoảng 2 hectare chuối.
Đây là một trong những loại cây trồng chủ lực với tổng thu đạt trên 100 tỷ đồng mỗi năm.
Tuy nhiên ở thời điểm hiện nay, giá xuống thấp khiến nhiều người trồng chuối rơi vào cảnh khó khăn.
Và rất cần những giải pháp để ổn định cho loại nông sản này.